Sang ngày mai mưa dự báo giảm hơn ở các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Còn tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, do ảnh hưởng của hội tụ gió ở mực 1.500 m.
Nên tiếp tục có mưa rào và rông vào đêm và sáng.
Trong mưa rông thì cần đề phòng có tố lốc, mưa đá cũng như gió giật mạnh.
Nền nhiệt ban ngày cũng không quá cao, chỉ giao động từ 28 đến 31 độ, thời tiết mát mẻ.
Còn đối với các tỉnh Trung Bộ, trong những ngày tới thì mưa cũng giảm tại khu vực này.
Trong ngày mai thì mưa còn xuất hiện rải rác vào đêm và sáng tại khu vực Trung Trung Bộ.
Trong mưa rông thì cần đề phòng có tố lốc, mưa đá cũng như gió giật mạnh.
Sau đó thì do tác động của sự mở rộng dần của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên nền nhiệt sẽ tăng nhanh, mưa hầu như cũng chỉ xuất hiện cục bộ.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Là từ 29 đến 32 độ, có nơi còn cao hơn.
Và tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mức nhiệt cao hơn đôi chút.
Từ 30 đến 33 độ.
Với khu vực Tây Nguyên cũng như là ở khu vực Nam Bộ.
Thời tiết trong 24 giờ tới thì phổ biến là ngày nắng.
Chiều tối có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Trong mưa rông thì cần đề phòng có lốc sét, mưa đá cũng như gió giật mạnh.
Nhiệt độ sẽ không quá cao, ban ngày tại Tây Nguyên trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, trong ngày mai nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Ở trên biển, tại khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Tầm nhìn xa trên 10 km, giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió thịnh hành hướng Nam đến Tây Nam cấp 3, cấp 4.
Còn khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Phổ biến là có mưa vài nơi, thịnh hành gió nam đến tây nam mạnh cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa là từ 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm và sáng.
Có mưa vài nơi, ngày giảm mây, đôi lúc hửng nắng nhẹ.
Gió đông nam mạnh cấp 2.
Trong mưa rông thì cần đề phòng có tố lốc, mưa đá cũng như gió giật mạnh.
Với nhiệt độ là từ 22 cho đến 32 độ.